Nhận lời mời của chính phủ Qatar, từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 8, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã dẫn đầu đoàn đại biểu.
Đảng ta thăm và làm việc tại Qatar. Đoàn đã hội kiến Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao.
Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, làm việc với Phó Chủ tịch Quốc hội.
Mohammed bin Abdullah Al Sulaiti và Bộ trưởng Bộ Phát triển Hành chính, Lao động và các vấn đề.
Xã hội Yusuf Mohamed Al Othman Fakero, gặp gỡ cộng đồng người Việt và làm việc.
Với Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar.
Các nhà lãnh đạo Qatar khẳng định Qatar luôn quan tâm theo dõi sự phát triển của Việt Nam.
Một đối tác quan trọng, một trong những nước ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Qatar.
Chuyển lời mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước ta thăm Qatar, bày tỏ coi trọng và mong muốn thúc đẩy hơn.
Nữa quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước, hai quốc hội.
Đồng chí Trương Thị Mai nêu những định hướng và biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới trên các lĩnh vực chính trị.
Ngoại giao, thương mại, đầu tư, dầu khí, du lịch, hợp tác lao động.
Đề nghị Qatar ủng hộ Việt Nam trở thành đối tác đối thoại của Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC.
Tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống làm ăn ổn định tại nước sở tại.
Trao đổi kinh nghiệm trong công tác dân vận, bảo hộ công dân, quản lý các tổ chức xã hội.
Hai bên nhất trí cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị tốt đẹp.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, thúc đẩy Vương quốc Qatar sớm thăm Việt Nam.
Tăng cường tham vấn chính trị, tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả.
Tại các diễn đàn đa phương quốc tế và khu vực.
Đẩy mạnh việc ký kết hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao công vụ.
Thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư, ủng hộ hợp tác trong lĩnh vực dầu khí.
Nâng số lượng lao động Việt Nam có tay nghề cao tại Qatar.
Xem xét việc thành lập nhóm nghị sĩ quốc hội hai nước, đẩy mạnh công tác bảo hộ công dân.
Làm việc với đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Qatar.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn quan tâm, nỗ lực tạo điều kiện tốt nhất.
Để cộng đồng người Việt yên tâm làm ăn sinh sống.
Mong muốn cộng đồng người Việt tại Qatar sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tương thân tương ái.
Gắn bó đoàn kết, hướng về quê hương, đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.